Với mục đích cung cấp thêm thông tin cho những quyết sách của chính phủ trước tác động và sẵn sàng với đại dịch COVID-19.
Hôm nay tại Hà Nội, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP, cơ quan Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ UN Women tại Việt Nam.
Đã đề xuất báo cáo đánh giá tác động kinh tế xã hội của đại dịch COVID-19 đối với hộ gia đình và doanh nghiệp dễ bị tổn thương ở Việt Nam, phân tích có yếu tố giới.
Tại hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh thành công ban đầu của Việt Nam trong việc ngăn chặn được virus đã cứu sống các ca lây nhiễm và hạn chế tác động kinh tế xã hội, từ đó đặt nền tảng cho sự phục hồi.
Về mặt kinh tế, COVID-19 đã cho thấy các tác động khác biệt đáng kể theo giới.
6 tháng cuối năm 2020, thị trường nhập khẩu có dấu hiệu phục hồi, kinh tế vĩ mô về cơ bản ổn định, lạm phát đang trong xu thế giảm, tăng trưởng tín dụng ở mức thấp.
Cùng với đó, không gian chính sách tài khóa và tiền tệ còn rộng là cơ hội cho việc gia tăng tổng cầu, thúc đẩy tiêu dùng, đầu tư.
Báo cáo cũng cho thấy COVID-19 đã khiến các hộ gia đình và người lao động dễ bị tổn thương, có sự gia tăng nghèo tạm thời về thu nhập. Các doanh nghiệp siêu nhỏ, doanh nghiệp nhỏ và vừa bị tác động không nhỏ tới doanh thu.
Vì vậy, các chính sách của chính phủ cần đảm bảo ba chữ: tiên lượng, thích ứng, tốc độ cao để đảm bảo hệ thống giải pháp hiệu quả, bền vững và có tính nhạy cảm về giới, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững trong trạng thái bình thường mới an toàn với COVID-19.